Thưa quý vị, hiện nay ngân hàng máu tại thành phố Hồ Chí Minh đang thiếu 8.000 túi máu trong dịp Tết Dương lịch.
Và 32.000 túi máu cho dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi năm 2019.
Đó là thông tin vừa được Ban chỉ đạo vận động hiến máu tình nguyện Hội Chữ thập đỏ Thành phố Hồ Chí Minh công bố vào sáng ngày hôm nay, ngày 28 tháng.
Theo thông tin từ Bệnh viện Truyền máu Huyết học Tp Hcm, thì hiện tại ngân hàng máu chỉ dự trữ hơn 3.000 đơn vị.
Trong đó có nhu cầu mỗi ngày là cần đến 800 đến 1.000 đơn vị máu để điều trị.
Số liệu này được đưa ra trong buổi họp báo phát động chiến dịch hiến máu tình nguyện dịp Tết Kỷ Hợi và lễ hội Xuân Hồng năm 2019.
Thành phố Hồ Chí Minh phấn đấu đạt chỉ tiêu ít nhất mỗi tuần tiếp nhận 6.000 túi máu và đạt 52.000 túi máu sau chiến dịch.
Góp phần khắc phục tình trạng thiếu máu cho cấp cứu và điều trị người bệnh.
thời gian thực hiện từ nay đến ngày mười tháng ba năm hai nghìn mười chín
Cụ thể sẽ chia ra hai giai đoạn.
Trước mắt trong giai đoạn 1 sẽ vận động hơn 2.500 sinh viên, thanh niên công nhân tham gia hiến máu.
Liên đoàn Lao động Tp hcm sẽ vận động 2.000 cán bộ công chức viên chức tham gia.
Thưa quý vị, bên cạnh việc những người thì lựa chọn về quê đón Tết để mà sum họp cùng với gia đình.
Thì tại thành phố Hồ Chí Minh, nhiều bạn sinh viên ở các trường lại lựa chọn cho mình một cái công việc để làm thêm.
Trong dịp Tết để kiếm thêm thu nhập trang trải cho việc học tập.
Trong dịp Tết, nhu cầu tuyển dụng chủ yếu tập trung vào lao động làm việc thời vụ.
Từ các doanh nghiệp.
Sinh viên Trần Văn Phong cùng với nhiều bạn sinh viên khác đã không còn gặp khó khăn.
Với việc tìm kiếm công việc làm thêm phù hợp trong mùa Tết nhờ việc nắm bắt thông tin.
Và được giới thiệu từ Trung tâm Hỗ trợ Học sinh Sinh viên tp hcm.
Công việc năm nay thì cũng phù hợp với năng lực, với thực trạng của mình.
Khi mà sinh viên xa nhà thì chọn những công việc nó nói chung là cũng nhẹ nhàng mà cũng ổn định.
Thì cái mức lương mà.
Cho sinh viên đi làm Tết trong dịp Tết năm nay thì em thấy nó cũng đáp ứng đủ nhu cầu.
Để cho sinh viên ở lại khi xa nhà.
Khi mà tham gia đi làm này thì cũng.
Thực trạng ấy thì cũng thấy là nhớ quê.
Xa quê thì thấy xa gia đình nhưng mà muốn được trải nghiệm, muốn để học hỏi thêm những kinh nghiệm.
Cuộc sống để sau này mà mình áp dụng vào công việc.
Năm nay nhu cầu tuyển dụng tăng khoảng 20%.
Mức lương tăng từ 10 đến 15% so với cùng kỳ năm ngoái.
Trong đó nhiều doanh nghiệp có nhu cầu tuyển dụng lượng lao động lớn từ 100 đến 1.000 sinh viên trong dịp Tết.
Tập trung ở các công việc như bán hàng, thu ngân, nhân viên kho gói quà chế biến tại siêu thị.
Phụ việc nhà, dọn vườn, trông coi nhà cửa dịp Tết.
chương trình việc làm tết hai nghìn mười chín của trung tâm ủng hộ cho học sinh viên
kéo dài từ ngày mười năm tháng mười hai năm hai nghìn mười tám đến ngày mười năm tháng hai năm hai nghìn mười chín
Tới thời điểm hiện tại thì trung tâm đã nhận được 105 đơn vị đăng ký tuyển dụng.
với số lượng đồ việc khoảng hai năm trăm linh
Năm nay để thuận tiện cho các bạn sinh viên thì Trung tâm hỗ trợ học sinh sinh viên.
Sẽ triển khai là giới thiệu trực tuyến cho các bạn.
Và các bạn có thể liên lạc trực tiếp hoặc các bạn có thể nhắn tin qua Facebook.
Và nhân viên của trung tâm hỗ trợ học sinh sinh viên sẽ giới thiệu cho các bạn trực tiếp trên mạng.
Để các bạn đến đơn vị một cách nhanh nhất.
Dịp cuối năm, nhu cầu tiêu dùng mua sắm tăng cao, kéo theo nhu cầu tuyển dụng cũng nhộn nhịp.
Điều này sẽ mở cơ hội cho lao động trẻ, sinh viên làm việc thời vụ.
Tuy nhiên, các sinh viên cũng là đối tượng dễ mắc bẫy việc làm từ những đối tượng xấu.
Vì thế nếu có nhu cầu lao động, sinh viên nên tìm hiểu kỹ thông tin.
Cũng như đến những trung tâm giới thiệu việc làm có uy tín.
Thưa quý vị, việc chú trọng vào sản xuất gạo hữu cơ không chỉ là đáp ứng được.
Nhu cầu ngày càng cao của người tiêu dùng ở trong nước.
Mà còn là xu hướng xuất khẩu của nhiều doanh nghiệp gạo.
Tuy nhiên thì việc sản xuất gạo hữu cơ.
Cần phải gắn với lại tính bền vững và chú trọng trong việc đảm bảo về chất lượng của hạt gạo.
Nhằm bắt kịp nhu cầu của người tiêu dùng về gạo hữu cơ.
Cũng như đáp ứng nhu cầu xuất khẩu gạo ngày một tăng.
Ngoài việc liên kết tăng sản lượng sản xuất với nông dân địa phương.
Việc khép kín quy trình sản xuất theo chuẩn Global Gap, VietGAP.
Đang được các doanh nghiệp quan tâm nhằm tạo lợi thế cạnh tranh của chính bản thân doanh nghiệp.
Thực hiện cái mô hình liên kết giữa doanh nghiệp với nông dân muốn.
Cái thương hiệu gạo của Thành Công thì các doanh nghiệp trong ngành lương thực của chúng ta không có cái việc gì mà ngoài cái việc tức là chúng ta phải tập trung xây dựng cái vùng nguyên liệu của mình.
Đạt cái tiêu chuẩn gạo mà sạch và gạo hữu cơ để cung cấp cho thị trường.
Đây là cái con đường duy nhất để mà chúng ta thực hiện thành công cái xây dựng thương hiệu gạo Việt Nam.
Cũng theo các chuyên gia, hiện nay việc sản xuất gạo hữu cơ tuy tiềm năng.
Nhưng vẫn còn khá nhiều các mặt hạn chế từ phía các doanh nghiệp.
Cũng như người trồng lúa, như các doanh nghiệp không đủ kinh phí.
Trong việc áp dụng các công nghệ mới cũng như về chi phí quảng bá thương hiệu.
Hay việc thiếu thông tin về thị trường trong nước cũng như quốc tế khiến các doanh nghiệp luôn trong tình trạng bị động. Làm nó không có đồng bộ, không có gắn kết với nhau. Tức là những đơn vị này, những đơn vị kia nó còn lẻ tẻ. Đi làm sao mà gắn kết những cái đơn vị đó cùng với nhau. Tức là khi mà làm như vậy đó, cái người thực hiện á là phải làm việc với người nông dân.
Cái hiệu quả của canh tác theo cái hướng hữu cơ thì họ sẽ thực hiện. Hiện nay, nhu cầu về nông sản sạch mà đặc biệt là gạo tăng khá cao và được người tiêu dùng trong nước.
Cộng với nguồn cung gạo hữu cơ còn khá ít là một trong những lợi thế của các doanh nghiệp.
Tuy nhiên, nếu doanh nghiệp và các cơ quan chức năng không làm tốt khâu quản lý chất lượng đầu ra của gạo.
Thì việc sản phẩm gạo Việt có bền vững trên thị trường trong nước và quốc tế vẫn là một dấu hỏi lớn.
Sáng nay tại thành phố Hồ Chí Minh, hơn 100 mô hình lân sư rồng đã được thực hiện đồng diễn để xác lập kỷ lục mới.
Buổi biểu diễn cũng nhằm mở đầu cho chuỗi hoạt động tôn vinh và tìm hướng phát triển mới cho bộ môn này tại Việt Nam.
Đoàn biểu diễn chuyên nghiệp. 108 con lân.

Với các địa phương triển khai nghị quyết của Quốc hội khóa 14 về nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội năm 2019.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng dự và chỉ đạo hội nghị.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chủ trì hội nghị.
Cùng dự có Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng Phạm Minh Chính.
Trưởng ban Tổ chức Trung ương.
Trương Thị Mai, trưởng ban dân vận Trung ương.
Nguyễn Văn Bình, trưởng Ban Kinh tế Trung ương.
Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Và các đồng chí lãnh đạo các bộ ban ngành địa phương dự hội nghị.
Hội nghị đã nghe báo cáo tóm tắt về kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2018.
Kế hoạch năm 2019.
kiểm điểm công tác chỉ đạo điều hành của chính phủ năm hai nghìn mười tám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
và dự toán ngân sách nhà nước năm hai nghìn mười chín
Nghị quyết 01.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
Phát biểu chỉ đạo.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Nhiệt liệt hoan nghênh, biểu dương và chân thành cảm ơn Quốc hội, Chính phủ, các cấp ủy Đảng, chính quyền đoàn thể.
Cộng đồng các doanh nghiệp, cán bộ đảng viên, đồng bào chiến sĩ cả nước.
Về những kết quả, thành tích ấn tượng đã đạt được trong năm qua.
Công tác xây dựng Đảng và hệ thống chính trị tiếp tục được đẩy mạnh.
Với nhiều biện pháp quyết liệt, đồng bộ và đạt những kết quả cụ thể rõ rệt.
Đã ban hành và triển khai thực hiện nghị quyết về tăng cường bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Và nhiều quy định quy chế về công tác tổ chức, công tác cán bộ, công tác đảng viên.
Nhằm khắc phục những hạn chế yếu kém và ngăn chặn tiêu cực.
Công tác phòng chống tham nhũng lãng phí tiêu cực.
Thanh tra, kiểm tra, giám sát việc thực hiện luật pháp, chính sách được đẩy mạnh.
Nhiều vụ án kinh tế tham nhũng, nhất là các vụ án lớn nghiêm trọng.
Đã được phát hiện, điều tra, tiến hành khởi tố, truy tố, xét xử nghiêm minh.
Được cán bộ, đảng viên và nhân dân hoan nghênh, đánh giá cao và đồng tình ủng hộ.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước chỉ rõ bốn nhiệm vụ trọng tâm.
cần tập trung ưu tiên thực hiện trong năm hai nghìn mười chín
Trong đó cần tiếp tục đẩy mạnh hoàn thiện thể chế kinh tế thị trường.
Định hướng xã hội chủ nghĩa.
Phát triển nguồn nhân lực, nhất là nhân lực chất lượng cao.
Đáp ứng yêu cầu của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước nhấn mạnh.
Cần quan tâm hơn nữa việc xây dựng và phát triển văn hóa xã hội.
Xây dựng con người theo đúng tinh thần nghị quyết Đại hội 12.
Và các nghị quyết của Trung ương về lĩnh vực này.
Đồng thời tập trung ưu tiên xử lý một cách căn cơ, bài bản.
Những vấn đề xã hội bức xúc hiện nay như khoảng cách giàu nghèo.
Và trình độ phát triển có xu hướng doãn ra.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước nêu rõ.
Phải khẩn trương xây dựng, rà soát, bổ sung hoàn thiện.
Và nghiêm túc thực hiện có hiệu quả các chương trình.
Kế hoạch đề án về cải cách chính sách tiền lương.
Cải cách chính sách bảo hiểm xã hội.
Chính sách đối với người có công.
Giảm nghèo bền vững, đảm bảo an sinh xã hội, phúc lợi xã hội.
Tiếp tục lãnh đạo chỉ đạo củng cố tăng cường tiềm lực quốc phòng và an ninh.
Kiên quyết kiên trì giữ vững độc lập, chủ quyền, thống nhất toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc.
Bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Thực hiện có hiệu quả công tác đối ngoại và hội nhập quốc tế.
Củng cố thế trận quốc phòng toàn dân, an ninh nhân dân.
Đẩy mạnh hoạt động đối ngoại toàn diện về quốc phòng an ninh.
Theo tinh thần giữ nước từ xa, giữ nước từ khi nước chưa nguy.
Không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống.
Giữ vững an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước yêu cầu phải đẩy mạnh và làm tốt hơn nữa công tác xây dựng Đảng và hệ thống chính trị.
Đặc biệt là xây dựng chính phủ, chính quyền các cấp thật sự trong sạch, vững mạnh, hoạt động hiệu lực, hiệu quả.
Nghiêm túc thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12.
Về việc ngăn chặn đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống.
Những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa.
Gắn với việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Triển khai thực hiện nghị quyết Trung ương 6 khóa 12.
Về tiếp tục đổi mới, sắp xếp tổ chức bộ máy tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả.
Đổi mới hệ thống tổ chức và quản lý.
Nâng cao chất lượng và hiệu quả hoạt động của các đơn vị sự nghiệp công lập.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước đặc biệt nhấn mạnh.
Phải làm tốt hơn nữa công tác cán bộ.
Để lựa chọn, bố trí những cán bộ thật sự có đức, có tài, liêm chính, tâm huyết.
Thật sự vì nước vì dân vào các vị trí lãnh đạo của bộ máy nhà nước.
Kiên quyết đấu tranh loại bỏ những người tham nhũng, hư hỏng.
Chống mọi biểu hiện chạy chức chạy quyền.
Ưu ái tuyển dụng người thân không đủ tiêu chuẩn.
Phát huy dân chủ, nâng cao ý thức trách nhiệm, tinh thần phục vụ nhân dân của cán bộ, công chức, viên chức.
Vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội, Ủy ban Kiểm tra Trung ương phối hợp với Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật.
Đã tổ chức hội thảo tổng kết 10 năm thực hiện nghị quyết hội nghị lần thứ 5.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 10 về tăng cường công tác kiểm tra, giám sát của Đảng.
Các báo cáo tham luận tại hội thảo cho thấy, dù vẫn còn một số tồn tại, hạn chế.
Nhưng qua 10 năm thực hiện nghị quyết đã tạo ra diện mạo và xung lực mới.
Cho công tác kiểm tra, giám sát, kỷ luật của Đảng.
Chất lượng hiệu quả công tác kiểm tra giám sát từng bước được nâng cao.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương và Ủy ban Kiểm tra các cấp đã đề xuất với Ban Chấp hành Trung ương.
Bộ Chính trị, Ban Bí thư và các cấp ủy xử lý nghiêm nhiều tổ chức đảng, đảng viên vi phạm.
Trong đó có cả những đồng chí giữ cương vị cao của Đảng, Nhà nước, cả cán bộ đương chức.
Lẫn đã nghỉ hưu, đảm bảo công minh, chính xác, kịp thời.
Góp phần đấu tranh ngăn chặn có hiệu quả suy thoái về tư tưởng, chính trị, đạo đức.
Lối sống, biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Đồng thời qua công tác kiểm tra giám sát của Đảng.
Đã phát hiện những vấn đề còn bất cập, sơ hở, không phù hợp trong các chủ trương.
Đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước, đề xuất sửa đổi, bổ sung kịp thời.
Cũng tại Hà Nội vào sáng ngày hôm nay, Bộ Công an đã tổ chức hội nghị sơ kết 2 năm.
Thực hiện phong trào thi đua cả nước chung sức xây dựng nông thôn mới trong lực lượng công an nhân dân.
Giai đoạn 2016-2020, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng ban chỉ đạo của Bộ Công an.
Thực hiện chương trình mục tiêu xây dựng nông thôn mới chủ trì hội nghị.
Cùng dự có đồng chí Trần Thanh Nam, Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Ủy viên Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương các chương trình mục tiêu quốc gia.
Sau 2 năm thực hiện phong trào thi đua, cả nước chung sức xây dựng nông thôn mới.
Giai đoạn 2016-2020, lực lượng công an đã thực hiện tốt công tác tuyên truyền về nội dung yêu cầu của phong trào.
Qua đó, quần chúng nhân dân đã nâng cao ý thức chấp hành pháp luật, tích cực tham gia tố giác tội phạm.
Giúp đỡ lực lượng công an nhân dân trong công tác phát hiện, ngăn chặn, đấu tranh, phòng chống các loại tội phạm.
Đảm bảo an ninh trật tự khu vực nông thôn.
Nhiều mô hình tổ chức quần chúng làm công tác bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Theo hướng tự phòng, tự quản, tự bảo vệ, tự hòa giải.
Trong đó có nhiều mô hình đã phát huy hiệu quả, góp phần làm giảm tội phạm ở cơ sở.
Lực lượng công an xã ngày càng được củng cố, kiện toàn về tổ chức, đảm bảo chất lượng, cơ bản đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự ở cơ sở.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn yêu cầu công an các đơn vị địa phương.
Tiếp tục đẩy mạnh thực hiện hiệu quả phong trào thi đua cả nước chung sức xây dựng nông thôn mới.
Coi đây là một trong những nhiệm vụ trọng tâm.
Chú trọng công tác tuyên truyền, phổ biến giáo dục, nâng cao nhận thức cho nhân dân về xây dựng nông thôn mới.
Thông tin kịp thời những phương thức thủ đoạn của các loại tội phạm.
Vận động nhân dân tích cực tham gia phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Kịp thời động viên, khen thưởng các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc.
Nhân rộng các mô hình điển hình tiên tiến trong công tác đảm bảo an ninh trật tự, xây dựng nông thôn mới.
Cũng tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đã trao bằng khen của Bộ Công an.
Cho các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc trong việc thực hiện phong trào thi đua.
cả nước chung tay xây dựng nông thôn mới giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi
Vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội, tuổi trẻ của Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Đã phối hợp với Đoàn Thanh niên Báo Quân đội Nhân dân, Đoàn Thanh niên Trung tâm Phát thanh Truyền hình Quân đội.
Tổ chức tọa đàm phát huy vai trò sung kích đoàn kết của tuổi trẻ báo chí Công an Nhân dân và quân đội nhân dân.
Trong lĩnh vực đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái thù địch.
Và ký kết chương trình phối hợp hoạt động trong thời gian tới.
Trong những năm qua, báo chí Công an Nhân dân, Quân đội Nhân dân là những lực lượng tham gia tích cực và có hiệu quả.
Vào cuộc đấu tranh phòng chống âm mưu thực hiện diễn biến hòa bình.
Vạch trần nhiều âm mưu thủ đoạn của các thế lực thù địch.
Do đó, tọa đàm đã phát huy vai trò xung kích đoàn kết của tuổi trẻ báo chí Công an Nhân dân và Quân đội Nhân dân.
Trong lĩnh vực đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái thù địch.
Không chỉ có ý nghĩa quan trọng đối với tuổi trẻ hai lực lượng.
Mà còn phát huy được tính sáng tạo, kiên quyết trong công tác tuyên truyền, đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái của các thế lực thù địch.
Trong tình hình mới, không để tự diễn biến, tự chuyển hóa trong công an nhân dân và quân đội nhân dân.
Qua đó nhằm tăng cường hơn nữa mối quan hệ, phát triển công tác đoàn và phong trào thanh niên.
Gắn với việc thực hiện nhiệm vụ chính trị chuyên môn trong công tác đấu tranh phòng chống âm mưu diễn biến hòa bình.
Ngăn chặn sự thúc đẩy tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội.